Các bị cáo Trương Tuấn Dũng, Phan Tiến Diện, Phan Đức Chính, Phan Xuân Khoa, Tòng Văn Thành, Trần Mạnh Trì, Ngô Xuân Vân, Lê Quang Duy, Nguyễn Văn Thanh, Đèo Văn Ban, Mai Văn Quang, Bùi Văn Tân, Vũ Hồng Giang phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Triệu Ngọc Hoan, Sòi Ngọc Hùng, Đỗ Tiến Đồng, Cà Văn Tỉnh phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Theo đó, các bị cáo chịu mức án từ 30 tháng tù đến 6 năm 6 tháng tù.
Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Đèo Văn Ban phải bồi thường cho nhà nước số tiền hơn 1 tỷ 179 triệu đồng và hoàn trả cho nhà nước số tiền hơn 64 triệu đồng.
Cũng trong chiều qua, Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam Lưu Văn Nguyện, 42 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dầu khí Bình Minh, có địa chỉ tại số 2/75 khu vực 5, phường Hiệp Thành, thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Công ty này có chức năng kinh doanh sản xuất các loại dung môi hóa chất cung cấp cho Trịnh Sướng và đồng phạm sản xuất xăng giả.
Theo cơ quan công an, công ty của Nguyện sản xuất dung môi với quy mô 77.200 tấn một năm.
Tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, công ty này đã bán ra thị trường trên 150 triệu lít dung môi các loại, trị giá trên 1.900 tỷ đồng.
Trong đó bán cho Trịnh Sướng gần 31 triệu lít dung môi với giá 402 tỷ đồng.
Lưu Văn Nguyện là một mắt xích đặc biệt quan trọng trong đường dây sản xuất xăng giả.
Cũng liên quan đến vụ án, Công an tỉnh Đắk Nông cũng khởi tố bắt tạm giam Đỗ Quốc Cường, giám đốc công ty xăng dầu Petro Bình Phước, chi nhánh Đắk Lắk về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, trong thời gian cơ quan công an khởi tố bắt giữ các đối tượng trong đường dây xăng giả, Cường đã liên hệ với gia đình của một bị cáo đề nghị đưa 240 triệu đồng để chạy tại ngoại.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.